Chiều tối ngày 17 tháng 6, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản yêu cầu chấn chỉnh quản lý hoạt động nghệ thuật.
Và trong nội dung có nhấn mạnh các sở ngành hiệp hội liên quan nhanh chóng đề xuất giải pháp quản lý phát ngôn.
Và hành động nghệ sĩ trên không gian mạng.
Văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan ký, do Sở Văn hóa và Thể thao.
Phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục ý thức chấp hành pháp luật.
Về nghệ thuật biểu diễn, quảng cáo, an ninh mạng đến các tổ chức cá nhân tham gia văn hóa nghệ thuật.
Đồng thời tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm tổ chức cá nhân.
Có hành vi vi phạm Nghị định 144 của Chính phủ quy định về các hoạt động nghệ thuật biểu diễn pháp luật.
Về quảng cáo và các quy định pháp luật có liên quan.
Tp hcm yêu cầu có đề xuất giải pháp quản lý hiệu quả hoạt động nghệ thuật trên không gian mạng.
Định hướng cho đội ngũ người làm nghệ thuật nâng cao nhận thức trách nhiệm, uy tín bản thân đối với cộng đồng.
Có quy chế quản lý xử lý trách nhiệm đối với các trường hợp có sai phạm.
Đây tiếp tục là động thái siết chặt của cơ quan quản lý với phát ngôn nghệ sĩ.
Sau hai lần lên tiếng của Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bởi sau ồn ào về quảng cáo sản phẩm, dư luận tiếp tục bất bình trước những phát ngôn và hành động lệch chuẩn.
Của nhiều nghệ sĩ trên mạng xã hội, gây mất hình ảnh và uy tín của cộng đồng người làm nghệ thuật nói chung.